Các hãng thông tấn Nga vào ngày hôm nay đưa tin chuyến tàu chở nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã rời ga xe lửa ở thành phố Artyom, vùng viễn đông của Nga để về nước, kết thúc chuyến thăm Nga.
Bộ trưởng Tài nguyên Thiên nhiên Nga, Đại sứ Nga tại Triều Tiên Alexander Matsegora đã có mặt trong lễ tiễn nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Trước đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã thảo luận các vấn đề thực tế nhằm tăng cường hợp tác quân sự và Triều Tiên gọi đây là thời kỳ hoàng kim mới trong quan hệ song phương.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã đón nhà lãnh đạo Triều Tiên tại thành phố cảng Vladivostok và giới thiệu các máy bay ném bom chiến lược của Nga gồm Tu-160, Tu-95 và Tu-22M3.
Có khả năng mang vũ khí hạt nhân và tạo thành xương sống của lực lượng tấn công hạt nhân.

có khả năng mang vũ khí hạt nhân và triều tiên tại thành phố cảng vladivostok và giới thiệu các máy bay ném bom chiến lược của nga